Ngay sau khi kết thúc hội nghị cấp cao ASEAN 36, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch ASEAN 2020 đã chủ trì buổi họp báo quốc tế để thông báo kết quả hội nghị.
Nhấn mạnh đây là lần đầu tiên ASEAN họp theo hình thức trực tuyến đã diễn ra với tinh thần xây dựng.
Gắn kết của các thành viên ASEAN, đã có thống nhất cao trong nhiều vấn đề quan trọng của nội khối ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tuyên bố hội nghị ASEAN lần thứ 36 đã thành công tốt đẹp.
Những vấn đề nổi cộm trong khu vực như vậy, chúng tôi nhất trí tiếp tục thúc đẩy hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Và thực hiện tốt những quy định pháp luật quốc tế thông qua đối thoại hợp tác tuân thủ luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Luật Biển năm 1900.
Những va chạm không thể tránh khỏi, nhưng chúng tôi kêu gọi các bên kiềm chế, tránh làm phức tạp thêm tình hình.
Thực hiện đầy đủ những cái quy định quốc tế, đặc biệt là thực hiện tốt DOC, khôi phục đàm phán COC hiệu lực, hiệu quả, phù hợp.
Thủ tướng cam kết tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ Chủ tịch ASEAN trong bối cảnh có nhiều khó khăn chưa từng có hiện nay.
Thủ tướng cho biết tuyên bố hội nghị đã được thống nhất thông qua.

Giá cao tuyên bố hội nghị đã được thống nhất thông qua.
Với sự thống nhất cao, nhiều hội nghị quan trọng từ thanh niên đến doanh nghiệp.
Mà đặc biệt hội nghị IPA lần thứ 41.
Với sự chủ trì của Thủ tướng Việt Nam và bà Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch IPA lần 41.
Đã được thảo luận.
Nhiều vị đánh giá cao vai trò của Quốc hội trong việc xây dựng thể chế.
Để khắc phục cái tình trạng khó khăn sau đại dịch Covid-19 để cùng nhau đoàn kết phát triển.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về các nước phục hồi thế nào sau đại dịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ tinh thần là cần phải đoàn kết và thống nhất cao hơn nữa.
Để xây dựng một khu vực ASEAN hòa bình, đoàn kết, hữu nghị.

Chính là những điều mà các nước ASEAN mong muốn hợp tác với các nước trên thế giới.
Thủ tướng đề nghị các nhà báo trong và ngoài nước cần tuyên truyền đúng tinh thần.
Để các nước trong ASEAN đoàn kết hơn, cùng nhau vượt qua dịch bệnh để phát triển vững mạnh.